Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam Hàn Quốc do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp cùng Tập đoàn Truyền thông Hàn Quốc Maekyung tổ chức đã diễn ra tại Hà Nội.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng dự và phát biểu.
Phát biểu với các nhà đầu tư hàng đầu hai nước tại Diễn đàn Kinh tế Việt Nam Hàn Quốc, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đánh giá cao ý nghĩa của Diễn đàn Kinh tế Việt Nam Hàn Quốc lần này.
Đây là cơ hội để đánh giá những thành tựu đã đạt được, trên cơ sở đó để ra định hướng và các giải pháp để tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam và Hàn Quốc trên lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư trong thời gian tới.
Phó Thủ tướng nêu những lĩnh vực ưu tiên, khuyến khích doanh nghiệp Hàn Quốc đẩy mạnh hợp tác đầu tư nhằm phát triển mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước ngày càng sâu rộng, hiệu quả, thực chất, đặc biệt trong lĩnh vực hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, Việt Nam khuyến khích doanh nghiệp Hàn Quốc tiếp tục đầu tư trong các lĩnh vực công nghiệp chế tạo sử dụng công nghệ cao, công nghiệp hỗ trợ, đặc biệt là công nghiệp hỗ trợ cho ngành công nghiệp điện tử, ô tô, xây dựng, dệt may, phát triển các sản phẩm nội dung sáng tạo, các dự án phát triển hạ tầng theo hình thức PPP.
Phó Thủ tướng đề nghị doanh nghiệp hai nước cần tăng cường hợp tác để triển khai có hiệu quả Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam, Hàn Quốc, gắn kết chặt chẽ hơn nữa lợi ích kinh tế, góp phần nâng quy mô thương mại song phương lên 100 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020 theo hướng cân bằng như nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai nước tại tuần lễ cấp cao APEC 2017 được tổ chức tại Đà Nẵng tháng 11 năm 2017 vừa qua.
Chính phủ Việt Nam sẽ tạo thuận lợi cho doanh nghiệp.
Hai nước hoàn toàn có thể kỳ vọng vào một làn sóng đầu tư mới của Hàn Quốc.
Và Việt Nam với công nghệ tiến bộ của kỷ nguyên cách mạng công nghiệp 4.